Những ngày này ở làng Phù Bài, xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngập tràn trong những tiếng nổ giòn giã từ nhiều gia đình làm bánh khô.
Một loại đặc sản để phục vụ cho ngày Tết.
Bên cạnh hương vị thì có lẽ nhờ những âm thanh vui vẻ này.
Mà nghề làm bánh khô ngày Tết được lưu truyền từ đời này sang đời khác.
Đây là một trong những công đoạn để đóng bánh khô mà người dân làng Thủy Phù gọi là nổ nếp.
Bởi gạo nếp sau khi cho vào ống gang sẽ được rang đều khoảng 8 đến 10 phút.
Tiếp đó người thợ sẽ dùng một cái búa lớn đánh mạnh vào cò của ống gang.
Khí nén trong ống gang lúc này được giải phóng, phát ra tiếng nổ lớn mà ở thôn khác vẫn nghe được rõ.
Vào những ngày gần Tết, sau khi đưa ông Công ông Táo lên trời.
Người làng Thủy Phù mới bày dụng cụ ra để làm bánh.
Thật bất ngờ bởi chiếc bánh trông đơn giản nhưng đồ để làm ra nó lại rất phức tạp.
Và bất ngờ hơn khi có hơn 90% gia đình trong làng còn giữ nghề.
Để làm ra được đòn bánh khô thơm ngon, chất lượng phụ thuộc vào nguyên liệu được trộn và tay nghề đóng của thợ làm bánh.
Gạo nếp thường được thợ bánh chọn để nổ là nếp vàng.
Loại gạo nếp này tạo độ kết dính cho bánh tốt.
Bánh khi ăn thơm, dẻo, hòa tan từ từ cảm giác ngon hơn các loại gạo nếp khác.
Đóng bánh khô là một nét văn hóa truyền thống của người dân làng Phù Bài đã tồn tại hàng trăm năm.
Họ làm bánh không phải để bán mà để thờ cúng, tưởng nhớ đến ông bà tổ tiên.
mong muốn một năm mới